Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit bắt đầu thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 12 năm 2017, theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Việc đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục về truyền thống quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào trong các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ hai nước luôn được Đảng, Chính phủ hai nước chú trọng trong những năm qua.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp và khó lường như hiện nay. Đây là buổi nói chuyện về mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam vừa được tổ chức tại Đại học Quốc gia Lào ở thủ đô Viêng Chăn. Những buổi nói chuyện như thế này được Bộ Giáo dục và Thể thao Lào tổ chức thường xuyên trong những năm qua để giúp thế hệ trẻ của Lào hiểu rõ hơn về truyền thống giữa Lào, Việt Nam. Buổi nói chuyện hôm nay.
Biệt, có sự hiện diện của ông Kệt Phạ Lắc, quyền Cục trưởng Cục Đào tạo Giáo viên, Bộ Giáo dục và Thể thao Lào và ông Sổm Sa Vạt Lềnh Sa Vát.
Nguyên Phó Thủ tướng, nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Lào, cùng gần 700 giáo viên trên cả nước và sinh viên trường Đại học Quốc gia Lào.
Việc tuyên truyền để giáo viên và sinh viên hiểu rõ hơn về mối quan hệ hai nước là rất quan trọng.
Để họ truyền lại cho các thế hệ tiếp theo về mối quan hệ đặc biệt này, giúp cho quan hệ Lào Việt mãi trường tồn.
Ngoài buổi nói chuyện hôm nay, Bộ cũng đã thông báo cho các cơ sở giáo dục đào tạo.
Tổ chức các buổi diễn thuyết, nói chuyện với học sinh sinh viên ở nhiều địa phương về quan hệ hai nước.
Để họ hiểu thêm về truyền thống đoàn kết đặc biệt của hai dân tộc, qua đó tiếp tục gìn giữ và vun đắp cho mối quan hệ này.
Nhờ vậy, những sinh viên này hiểu thêm về quan hệ Lào Việt.
Về trách nhiệm của họ trong việc phải làm gì cho xứng đáng với sự hy sinh của các thế hệ cha anh hai nước.
Qua buổi nói chuyện hôm nay, tôi hiểu rằng việc duy trì quan hệ Lào Việt là rất quan trọng đối với cả hai nước.
Nếu thiếu sự hợp tác, chúng ta làm gì cũng không thể thành công.
Là sinh viên thế hệ trẻ, tôi sẽ cố gắng học tập tốt nhằm xây dựng đất nước.
cũng như giữ chặt tình đoàn kết hữu nghị giữa Lào và Việt Nam.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Việc hai đảng, hai nhà nước coi trọng công tác giáo dục cho người dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ hai nước hiểu rõ về truyền thống quan hệ giữa hai dân tộc.
Cũng như tầm quan trọng của mối quan hệ đặc biệt Lào Việt.
Giúp họ hiểu được trách nhiệm cũng như nhiệm vụ của mình trong việc kế tục mối quan hệ đặc biệt này.
Là một sách lược hết sức đúng đắn, bởi chỉ có thế hệ trẻ mới có thể tiếp tục phát triển.
Mở rộng quan hệ đặc biệt Lào Việt một cách có hiệu quả, chất lượng.
Giúp cho mối quan hệ này mãi mãi trường tồn với thời gian.